Trong bối cảnh chính phủ đã chuyển sang thích ứng linh hoạt, an toàn với dịch bệnh.
Thì hàng ngàn cơ sở kinh doanh những dịch vụ được gắn mác nhạy cảm như là vũ trường, quán bar.
Ở rất nhiều tỉnh thành vẫn phải đóng cửa.
Trong khi đó, các cơ sở chiếu phim hay quán xá phục vụ đông người đã được hoạt động bình thường.
Điều này khiến những người chủ các cơ sở trên phải quan ngại tự hỏi.
Bao giờ họ mới có thể mở cửa làm ăn?
Văn bản hướng dẫn mới nhất của cơ quan cấp bộ về việc mở lại các dịch vụ karaoke.
Vũ trường trong điều kiện bình thường mới có quy định.
Muốn xây dựng và tổ chức triển khai kế hoạch mở cửa lại các hoạt động kinh doanh nêu trên.
Cần phải căn cứ kết quả đánh giá cấp độ dịch bệnh.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế tại mỗi địa phương, khu vực.
Quyền quyết định các dịch vụ có được mở cửa hay không được bộ giao cho các địa phương tự quyết.
Tuy nhiên, nếu căn cứ vào công văn này thì quả thực.
Các cơ sở kinh doanh rất khó để đoán định ngày mở cửa trở lại.
Tất cả các địa phương đã tái khởi động du lịch bình thường.
Nhưng cơ sở vui chơi, giải trí như karaoke, vũ trường không được cấp phép.
Sau 2 năm dịch bệnh, các cơ sở kinh doanh vũ trường, karaoke, quán bar.
Cùng với các trường học là những đối tượng chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Từ khi dịch khởi phát, gần như toàn bộ các cơ sở này bị đóng cửa và chưa hẹn ngày tái khởi động.
Tính đến nay, mới chỉ có một số tỉnh thành phố vừa cho phép mở lại hoạt.
Động kinh doanh này như thành phố Hồ Chí Minh từ đầu tháng 1 năm 2022.
Đồng Nai từ cuối tháng 1, Hạ Long từ trưa ngày 16 tháng 2.
Hiện tại khi chính phủ đã chuyển sang thích ứng linh hoạt, an toàn với dịch bệnh.
Thì hàng ngàn cơ sở kinh doanh những dịch vụ được gắn mác nhạy cảm này.
Ở rất nhiều tỉnh thành vẫn phải đóng cửa.
Trong khi đó, các cơ sở chiếu phim hay quán xá phục vụ đông người đã được hoạt động bình thường.
Do đó, các địa phương cần quan tâm sát sao hơn đến các dịch vụ này.
Theo dõi tình hình dịch bệnh.
Để tạo điều kiện cho các cơ sở được mở cửa hoạt động mà vẫn đảm bảo an toàn phòng chống dịch.